Tại phiên thảo luận tại tổ sáng nay về báo cáo đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và quyết toán ngân sách nhà nước.
Nhiều đại biểu cho rằng Quốc hội, cơ quan lập pháp cao nhất, phải ban hành ra các quy định pháp lý đầy đủ, phù hợp thực tiễn.
Theo ý kiến của đại biểu Phạm Khánh Phong Lan, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay rất cần có cơ chế, hành lang pháp lý, cơ chế bảo vệ cho nhân viên y tế.
Vụ việc xét xử bác sĩ Hoàng Công Lương mấy ngày qua cũng nhận được sự quan tâm của dư luận. Nếu như mà quý vị theo dõi cái vụ xử bác sĩ Hoàng Công Lương mấy ngày hôm nay thì bản thân chúng tôi trong ngành y tế chúng tôi cũng hết sức đau lòng và rất là hoang mang, bởi vì ngay cả cái chuyện xác định đúng người đúng tội, tại sao chúng ta lại đổ hết cho một cái ông bác sĩ trực tiếp làm và lo cứu chữa cho bệnh nhân, trong khi bác sĩ đó làm sao mà có thể biết được là cái chất lượng nước này nó như thế nào. Và nếu như có những cái gì
Để mà sử dụng cái nước đó, sử dụng cái thiết bị đó thì ai là những người hưởng lợi?
Đâu phải là ông bác sĩ ở tận ở dưới khoa làm những việc này đâu.
Mà nếu tiêu cực có xảy ra, nếu có bắt tay, có chuyện này chuyện kia.
Thì phải là cái cấp lãnh đạo, tôi xin nói từ khoa cho tới bệnh viện, giám đốc bệnh viện trở lên và cái giám đốc công ty trang thiết bị.
Không chỉ trong lĩnh vực y tế cần có hành lang pháp lý bảo vệ bác sĩ, nhân viên y tế.
Mà ngay cả đối với hoạt động thông tin và truyền thông cũng cần có quy định xử lý nghiêm những hành vi vi phạm.
Trong cái quản lý truyền thông thì tôi cũng đề nghị đồng chí Thủ tướng là quan tâm đến cái quy hoạch báo chí.
Quy hoạch báo chí thì Trung ương đã thông qua từ cái khóa 11 nhưng đến nay thì chúng ta tiến hành vẫn chậm.
Quy hoạch báo chí xong thì song song với đó thì cái mạng xã hội là cần phải được quan tâm hết sức.
Mạng xã hội hiện nay là gây ra những cái.
Câu chuyện mà chúng ta nói thật không lường hết được.
Và thậm chí là từ mạng mà lại len lỏi sang báo, sang cả cái mạng, cả cái báo điện tử.
Mạng xã hội thì đã đành rồi, nhưng mà các báo điện tử bây giờ cũng có một số báo đi theo xu hướng đấy.
Mà thực sự là cả ban tuyên giáo, cả Bộ Thông tin, cả Hội Nhà báo là xử lý hàng tuần mà không hết được.
Thực tế trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Các quy định pháp lý để xử lý hình sự hiện nay rất khó áp dụng để xử lý các hành vi vi phạm.
Chúng ta thì lúc nào cũng nhăm nhăm là phải chứng minh xem nó thiệt hại bao nhiêu.
Mà tôi xin nói là cái này là dân chuyên môn, kể cả thuốc cũng chưa chắc là đã là thiệt hại ngay.
Chứ nói chi là đến thực phẩm, nó sẽ tích tụ lại và tới chừng nào nó mới ra được cái kết quả.
Đây là cái lý do mà tại sao mà theo báo cáo của Quốc hội.
Trong 2 năm giám sát thấy chỉ có mỗi một vụ là chuyển qua hình sự thôi.
Còn tất cả thì đều không thể nào chuyển qua hình sự được.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu Quốc hội, những vấn đề nóng của xã hội.
Như năng suất lao động, bảo hiểm, lương hưu, việc làm cũng cần được quan tâm.
Để qua đó góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, góp phần giảm bội chi ngân sách nhà nước.